Vào trưa ngày 3 tháng 4 trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Một nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy dàn hàng ngang trên đường chặn đầu xe ô tô để đua xe trái phép.
Trong nhóm này có nhiều thanh niên không đội mũ bảo hiểm liên tục nẹt bô bốc đầu.
So kè tốc độ khiến cho các phương tiện không thể lưu thông qua đây.
Trong đó một số thanh niên đi theo cổ vũ nẹt bô hò hét làm náo loạn cả một đoạn đường.
Hầu hết các phương tiện đều qua độ chế và thay đổi kết cấu.